Vi khuẩn HP là nguyên nhân chính gây nên viêm loét dạ dày.
Vậy, vi khuẩn HP có lây hay không?
Nhận thức đúng về vi khuẩn HP ở dạ dày sẽ có cách phòng và điều trị bệnh hợp lý.
Dưới đây là những tư vấn chuyên môn bởi bác sĩ Hoàng Thị Hiên.
Bác sĩ nội tiêu hóa, khoa khám bệnh và nội khoa Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Hải Phòng.
Trước hết, chúng ta cần phải hiểu rõ có phải cứ nhiễm vi khuẩn HP là bị ung thư dạ dày hay không?
Các nghiên cứu cho thấy vi khuẩn HP có hàng trăm loại khác nhau.
Trong đó, chỉ một số loại vi khuẩn mang gen CAGA có độc lực cao thì mới có nguy cơ gây ung thư cao.
Trên thực tế, hơn 70% người bệnh mang vi khuẩn HP nhưng không phải ai cũng bị ung thư.
Vi khuẩn HP có lây hay không?
Vi khuẩn HP rất dễ lây lan và chủ yếu lây truyền qua những đường sau.
Đường miệng, miệng.
Ngoài niêm mạc dạ dày, vi khuẩn HP còn tồn tại trong nước bọt.
Mảng bám trên răng và trong khoang miệng của người bệnh.
Do đó, vi khuẩn HP có lây truyền từ người này sang người khác qua việc dùng chung bát đũa và hôn trực tiếp.
Đường phân, miệng.
Vi khuẩn HP tồn tại trong phân người bệnh nên có thể lây truyền qua tay.
Nếu sau khi đi vệ sinh không rửa tay sạch sẽ.
Hoặc vi khuẩn lây truyền qua các con vật trung gian như chuột, gián, ruồi.
Đường dạ dày và dạ dày.
Vi khuẩn HP ở dạ dày có thể lây nhiễm trong quá trình thực hiện thao tác nội soi.
Dạ dày tại các cơ sở y tế.
Khi dụng cụ nội soi không được vệ sinh sạch sẽ.
Vi khuẩn HP có thể lây nhiễm từ người có bệnh sang người khỏe mạnh.
Các phương pháp phát hiện HP.
Để xét nghiệm vi khuẩn HP, có hai phương pháp có thể được thực hiện như sau.
Phương pháp đầu tiên là phương pháp xâm lấn.
Lấy một mẫu mô sinh thiết của người bệnh bằng cách nội soi dạ dày tá tràng để kiểm tra.
Phương pháp này thường được chỉ định đối với những bệnh nhân có các triệu chứng như sụt cân, thiếu máu và chán ăn.
Phương pháp không xâm lấn.
Vi khuẩn HP được xét nghiệm hơi thở và qua phân của người bệnh.
Vậy, có cần điều trị vi khuẩn HP không và điều trị bằng cách nào?
Nếu vi khuẩn HP làm xuất hiện các triệu chứng lâm sàng như đau bụng, đầy hơi, khó tiêu, nôn ói.
Thì việc điều trị vô cùng quan trọng nhằm giảm nguy cơ có hại mà nó mang lại.
Việc điều trị HP khi bị viêm lết dạ dày tá tràng rất cần thiết.
Nhằm ngăn ngừa các biến chứng như xuất huyết tiêu hóa, thủng dạ dày và ung thư dạ dày.
Đau dạ dày tuy là căn bệnh phổ biến nhưng không khó điều trị.
Điều quan trọng, người bệnh cần tuân thủ chỉ dẫn của bác sĩ.
Những hiểu biết lệch lạc, sai lầm sẽ dẫn đến những biến chứng như xuất huyết dạ dày, ung thư dạ dày.
Sai lầm đầu tiên là cho rằng uống soda làm dịu cơn đau.
Nhiều người nghĩ uống sữa hay chút soda pha với một ly nước có thể làm giảm cơn đau do dư axit trong dạ dày.
Nhưng cách làm này chỉ làm dịu cơn đau tạm thời, chứ không có khả năng chữa bệnh.
Vì thế, nếu liên tục dùng cách này, không chỉ dẫn tới rối loạn tiêu hóa mà còn làm cho bệnh dạ dày nặng thêm do không được chữa trị kịp thời.
Quan niệm sai lầm thứ hai, chỉ thử máu là đủ.
Thử máu không thể cung cấp đầy đủ thông tin về tình trạng tổn thương bên trong dạ dày.
Bởi việc thử máu chỉ nhằm phát hiện bạn có nhiễm vi khuẩn HP hay không mà thôi.
Do đó, để chuẩn đoán chính xác, cần phải nội soi dạ dày.
Phương pháp này còn giúp xác định vị trí loét, kích cỡ loét cũng như lấy mẫu niêm mạc để làm sinh thiết.
Quan niệm sai lầm thứ ba, bệnh dạ dày không lây lan.
Chúng ta thường nghĩ bệnh dạ dày xuất hiện do ăn uống không hợp lý, stress, làm việc quá sức và bệnh dạ dày thì không bị lây nhiễm.
Tuy nhiên, quan điểm này cần được thay đổi vì nguyên nhân phổ biến gây ra bệnh dạ dày là do vi khuẩn HP phát tán từ phân ra môi trường.
Sau đó xâm nhập vào thức ăn, nước uống để vào cơ thể người và gây bệnh.
Ngoài ra, các nghiên cứu cũng cho thấy vi khuẩn này có trong nước bọt, chân răng của người bệnh.
Do đó, thói quen mớm cơm cho trẻ là cơ hội lây truyền vi khuẩn HP.
Một sai lầm mà nhiều người nghĩ đó chính là chỉ người lớn mới bị đau dạ dày.
Nhiều người vẫn quan niệm chỉ người lớn mới đau dạ dày do ăn uống, sinh hoạt bừa bãi.
Tuy nhiên, bệnh này hiện đang có xu hướng tăng ở trẻ em.
Trẻ em có thể bị bệnh đau dạ dày ngay từ tuổi mẫu giáo, thậm chí là mấy tháng tuổi.
Trong đó, độ tuổi hay gặp nhất là 10 đến 14 tuổi.
Có nhiều nguyên nhân gây bệnh đau dạ dày ở trẻ nhỏ, nhưng chủ yếu vẫn là do ăn uống và stress.
Ở trẻ lớn là do bị ép học quá nhiều, với trẻ nhỏ lại là bị ép ăn.
Cha mẹ thương con, thấy con ăn không đủ khẩu phần, ăn ít là ép con ăn cho bằng được, rồi hay giục ăn chậm quá, ăn nhanh lên.
Điều này khiến bé luôn lo lắng khi ăn, không thấy ngon miệng nữa.
Đau dạ dày là bệnh phổ biến nhất trong các bệnh về đường tiêu hóa ở trẻ.
Trong số những trẻ em đến khám vì lý do đau.
Bụng âm ỉ, có hơn 50% là đau dạ dày.
Khi trẻ than đau, cha mẹ nên đưa trẻ đi khám sớm để phát hiện bệnh và điều trị kịp thời.
Một sai lầm khác khiến bệnh dạ dày càng trở nên nặng hơn, đó là tự ý mua và sử dụng thuốc.
Tự ý mua và sử dụng thuốc là thói quen khá phổ biến của nhiều người, trong đó có những người bị viêm loét dạ dày.
Thông thường khi có các triệu chứng đầu tiên của bệnh như đau rát vùng bụng, ợ hơi, ợ chua.
Hầu hết mọi người thường ra nhà thuốc hỏi mua thuốc giảm đau cấp tốc.
Tuy nhiên, không phải dược sĩ nào cũng chuẩn đoán đúng bệnh.
Họ thường bán các loại thuốc chung chung như thuốc giảm acid dạ dày hay thuốc ức chế proton.
Thuốc kháng sinh hoặc thuốc bao vết loét.
Các loại thuốc này sẽ giúp người bệnh ngăn chặn được các cơn đau nhanh chóng, nhưng không thể xử lý từ gốc.
Khiến bệnh tái đi tái lại nhiều lần và khó chữa hơn.
Bên cạnh đó, bệnh lý dạ dày rất dễ tái phát khi gặp các điều kiện thuận lợi như căng thẳng, mệt mỏi hay chế độ ăn uống không hợp lý.
Khi tái phát, đa số người bệnh có thói quen ngại tái khám và chủ quan dùng thuốc theo toa cũ.
Đây là sai lầm khiến bệnh viêm lết dạ dày khó dứt và có thể trầm trọng hơn.
Đặc biệt, ở những người bị bệnh viêm lết dạ dày nhiễm vi khuẩn HP.
Việc mua thuốc theo toa cũ làm tăng tình trạng HP kháng thuốc và khiến bệnh khó dứt điểm hơn.
Khi xử lý viêm lết dạ dày, nhất là khi có sự hiện diện của vi khuẩn HP.
Người bệnh nên được bác sĩ thăm khám và được dược sĩ tư vấn về việc dùng thuốc.
Bởi vi khuẩn HP rất dễ biến đổi và kháng thuốc. Vì thế, việc sử dụng toa cũ có thể không mang lại hiệu quả như mong muốn.
Thậm chí có thể đi kèm với các tác dụng phụ.
Đồng thời, việc tự ý ngưng sử dụng thuốc khi các triệu chứng đã có dấu hiệu thuyên giảm là điều xảy ra thường xuyên ở người mắc bệnh viêm loét dạ dày.
Lúc này, các triệu chứng như ợ hơi, ợ chua, ợ nóng, đau rát dạ dày có giảm.
Nhưng căn nguyên gây bệnh là các vết loét, vết sung huyết, vết viêm, trợt vẫn chưa lành nên bệnh có thể quay lại nhanh chóng.
Đặc biệt, đối với các trường hợp viêm loét dạ dày dương tính với vi khuẩn HP, tự ý ngừng sử dụng thuốc.
Bệnh ngày càng trầm trọng hơn do vi khuẩn HP có thêm thời gian để tạo các kháng thể, kháng lại thuốc kháng sinh.
Vì thế, khi bệnh tái phát, các triệu chứng sẽ nặng thêm, vi khuẩn HP ngày càng lì lợm hơn, dẫn tới việc xử lý khó khăn hơn.